Tại hội nghị trực tuyến cung cấp thông tin định kỳ về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tháng 10 năm 2017.
Trả lời câu hỏi của các phóng viên trước sự việc cô giáo mầm non Trương Thị Lan ở Hà Tĩnh.
Nhận mức lương hưu chỉ 1,3 triệu đồng sau 37 năm công tác.
Đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết đây không phải là trường hợp cá biệt.
Trên thực tế, lương hưu của các giáo viên mầm non thấp là tình hình chung của nhiều địa phương.
Theo lý giải của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, có hai yếu tố ảnh hưởng trực tiếp đến lương hưu.
Là mức đóng và thời gian đóng.
Với trường hợp cô giáo Lan, tuy thời gian công tác là 37 năm nhưng thực tế đóng bảo hiểm xã hội.
Chỉ tính từ tháng 1 năm 1995, nghĩa là cho đến lúc nghỉ hưu thì cô giáo Lan mới chỉ đóng 22 năm 8 tháng bảo hiểm xã hội.
Điều này xuất phát từ chính sách chung dành cho giáo viên mầm non.
Đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng cho biết, để tạo điều kiện cho giáo viên mầm non.
Có thời gian công tác từ trước tháng 1 năm 1995 nhưng chưa đủ điều kiện hưởng chế độ hưu.
Năm 2011, Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định số 45 để hỗ trợ một phần kinh phí đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Cho những giáo viên này, thời gian không quá 5 năm.
Tuy nhiên, nhiều giáo viên do có mức bình quân tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội thấp.
Cùng với thời gian đóng bảo hiểm xã hội chỉ khoảng 20 năm, khiến tỷ lệ hưởng lương hưu thấp.